Xung quanh về vấn đề này. Mới đây, Công an huyện Ea Kar, tỉnh Đắk Lắk đã phát hiện tài khoản Facebook có tên Vũ Trung đăng tải nội dung trên địa bàn đã xuất hiện một ca dương tính với COVID-19.
Quá trình xác minh, công an huyện Eka đã tiến hành triệu tập chủ tài khoản trên.
Tại cơ quan công an, chủ tài khoản Facebook thừa nhận hành vi vi phạm của mình và đã xóa bỏ bài viết sau khoảng 15 phút đăng tải.
Đây là một trong những hành vi vi phạm thông tin sai sự thật được quy định trong hướng dẫn 45 của Tòa án Nhân dân tối cao.
Trước đó, trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp, đã có nhiều thông tin sai lệch xuyên tạc về tình hình dịch bệnh.
Cũng như công tác phòng chống dịch bệnh được đăng tải trên không gian mạng.
Tuy nhiên, các hành vi này mới chỉ bị xử lý ở mức độ nhắc nhở hoặc xử phạt hành chính.
Chuyện này thì thứ nhất là gây cho cái tâm lý hoang mang trong cộng đồng.
Thứ hai là cái việc đưa thông tin thì có thể là dẫn tới cái tình trạng là làm ảnh hưởng tới cái xâm phạm tới cái đời tư của người khác.
Thậm chí.
Có thể là trong quy định, ví dụ như là đưa các thông tin sai lệch làm ảnh hưởng đến danh dự uy tín.
Hoặc là đưa các thông tin đó với mục đích là xâm phạm đến danh dự uy tín người khác.
Thì có thể bị xử lý về tội làm nhục người khác hoặc là tội vu khống người khác theo các quy định của Bộ luật Hình sự.
Bên cạnh đó, hướng dẫn của Hội đồng thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao.
Cũng quy định cụ thể tội danh cho một số hành vi vi phạm đã xảy ra trong thời gian qua.
Như trốn khỏi khu cách ly, khai báo y tế gian dối.
Cái hành vi này thì Bộ luật hình sự của chúng ta đã có quy định là cái hành vi làm lây lan dịch bệnh.
Nếu người nào mà biết là mình đã có bệnh, nhiễm bệnh mà cố tình trốn tránh không khai báo.
Không tuân thủ các nguyên tắc quy định để phòng chống dịch bệnh thì có thể bị xử lý theo quy định của Bộ luật Hình sự.
Hướng dẫn của Hội đồng thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao cũng quy định cụ thể về các hành vi khác.
Như hành vi về đầu cơ, tích chữ, buôn lậu các phương tiện, dụng cụ y tế.
Nhằm mục đích xuất đi nước ngoài, không khai báo hoặc đầu cơ tích chữ, mục đích bán lấy lợi.
Thì có thể sẽ bị xử lý hình sự.
Cũng để hưởng ứng lời kêu gọi của Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam về việc ủng hộ công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Công an một số địa phương đã quyên góp để hỗ trợ nhân dân vượt qua khó khăn này.
Vừa qua, lãnh đạo công an tỉnh Yên Bái đã trao số tiền 500 triệu đồng ủng hộ đến điểm tiếp nhận ủng hộ.
Tại Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Yên Bái.
Số tiền trên là kết quả của đợt phát động và kêu gọi toàn bộ cán bộ, chiến sĩ công an tỉnh Yên Bái.
Tự nguyện ủng hộ một ngày lương cơ bản để góp phần ngăn chặn, đẩy lùi đại dịch covid mười chín.
Và giúp đỡ, hỗ trợ làm nhà ở cho hộ gia đình người có công, hộ nghèo đặc biệt khó khăn trên địa bàn tỉnh.
Sáng 6 tháng 4, công an xã Vĩnh Hòa Hiệp, huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang.
Phối hợp với đoàn và hội phụ nữ xã đã trao tặng 100 suất quà, mỗi suất trị giá khoảng 200.000 đồng.
Bao gồm gạo, mì gói, khẩu trang, nước rửa tay diệt khuẩn và một số nhu yếu phẩm khác.
Cho người bán vé số và người lao động nghèo hiện đang có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn.
Đây là những phần quà được cán bộ chiến sĩ trong đơn vị và mạnh thường quân đóng góp.
Để chia sẻ một phần khó khăn với người bán vé số, lao động phổ thông.
Đang mất thu nhập do ngừng việc theo chủ trương chung của chính phủ để phòng chống dịch COVID-19.
Hiện chưa thể chủ quan trước diễn biến của dịch bệnh covid mười chín.
Những khuyến cáo về phòng bệnh liên tục được gửi đến người dân trên nhiều phương tiện thông tin truyền thông.
Thế nhưng nhiều người vẫn còn thờ ơ với sức khỏe của chính mình.
Và hiện nay tại các khu chợ, việc buôn bán vẫn diễn ra để phục vụ nhu cầu thiết yếu của người dân.
Thế nhưng một số người dân thì vẫn không đeo khẩu trang, gây ảnh hưởng không nhỏ tới nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận tại một chợ thuộc quận Cầu Giấy của truyền hình Công an Nhân dân.
Tại chợ Đồng Sa thuộc phường Mai Dịch, quận Cầu Giấy.
Vào buổi trưa hôm nay, việc buôn bán vẫn đông, nhưng mọi người có cảm giác e rẻ hơn.
Việc giữ khoảng cách an toàn và dùng khẩu trang mỗi khi ra đường và tiếp xúc với mọi người đã được đa số người dân tuân thủ.
Chúng tôi bán hàng này là nếu mà khách vào là chúng tôi lúc nào cũng phải nhắc nhở khách là cách xa 2 mét.
Hết người này đến xong lại đến người kia vào chứ không để vào dồn dập một lúc.
Mặc dù là mấy hôm nay là.
Cũng dịch nó không bùng phát, không có người là bị mắc nhưng mà chúng tôi cũng không lấy làm gì làm chủ quan hết.
Là vẫn phải nhắc nhở khách hàng để đảm bảo cho người dân thì là chúng tôi lúc nào cũng phải tuân theo chỉ định của chính phủ đề ra.
Tôi đi chợ thì cũng phải giữ khoảng cách, không tập trung đông người.
Thế đây mọi người đi chợ thì cũng mua nhanh, bán nhanh để về.
Không như ngày xưa là mọi người cũng hay đi muộn.
Chứ còn bây giờ là mọi người là cứ đi nhanh về nhanh chứ không tập trung, không nói chuyện nhiều.
Dịch bệnh hai hôm nay đã giảm nhưng mà bọn tôi vẫn cố gắng giữ cách ly để đảm bảo an toàn.
Tuy nhiên vẫn còn một số trường hợp chưa đeo khẩu trang và nhiều gian hàng đông người mua cùng một lúc.
Những trường hợp này đã được cán bộ chiến sĩ công an phường kịp thời nhắc nhở.
Cán bộ chiến sĩ của công an phường Mai Dịch cũng thường xuyên có mặt ở đây.
Thực hiện tuần tra, kiểm soát và tuyên truyền tới từng người dân về quy định trong phòng chống dịch.
Do chính phủ và ngành y tế quy định.
Chị là chủ hộ kinh doanh thì đặc biệt vẫn là quan trọng.
Trước hết là giữ khoảng cách đối với cả người mua hàng.
Thứ hai là cực kỳ phải giữ cái an toàn vệ sinh thực phẩm.
Khách hàng đến mua mà vào trường hợp mà giờ cao điểm hay đông khách.
Thì chị không nên để cho khách tập trung đứng sát vào nhau mua.
Ví dụ quầy hàng của mình đây là cũng là chật và không gian nó hẹp.
Ban chỉ huy của công an phường cũng đã quán triệt.
Và cũng đã chỉ đạo thực hiện nghiêm túc cái quy định về phòng chống dịch.
Đối với công an phường Mai Dịch thì tổ công tác của công an phường thường xuyên tuần tra kiểm soát.
Nhắc nhở và xử lý những trường hợp mà không chấp hành theo cái chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Tổ công tác thường xuyên tuần tra vào các khung giờ, đặc biệt khung giờ cao điểm.
Tập trung ở các chợ nhắc nhở các công dân.
Chấp hành nghiêm cái chỉ thị mệnh lệnh của Thủ tướng Chính phủ.
Việc kiểm soát tốt, không để phát sinh các trường hợp bị mắc dịch bệnh là sự vào cuộc đồng bộ của các cấp, các ngành.
Nhưng quan trọng nhất là từ ý thức của mỗi người dân.
Mọi người cùng chung tay thì dịch bệnh ắt sẽ bị đẩy lùi.
Người dân lại được sống trong môi trường yên bình và an toàn.
Bản tin tiếp tục với một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Vào khoảng 14 h ngày 6 tháng 4, một đối tượng tưới xăng lên người và mang theo can xăng.
Máy lửa xông vào phòng khám thuộc khoa cấp cứu Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ngãi đòi đốt, gây xáo trộn cả khu khám bệnh và cấp cứu.
Sau gần 30 phút thuyết phục và triển khai biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an thành phố Quảng Ngãi và cảnh sát 113 công an tỉnh đã khống chế được đối tượng này.
Tiếp nhận được tin báo, lực lượng công an ngay lập tức đã có mặt.
Quá trình thuyết phục, đối tượng tiếp tục xông lên khu vực tầng 2, dùng bình chữa cháy và kéo dây điện chống lại lực lượng công an.
Sau gần 30 phút, các đơn vị nghiệp vụ của lực lượng công an cùng với một số cán bộ nhân viên Bệnh viện Đa khoa Quảng Ngãi đã khống chế được đối tượng này.
Đối tượng được xác định là Đinh Văn Máy, sinh năm 1983, trú tại xã Sơn Kỳ, huyện Sơn Hà. Được biết là Máy là đối tượng bị bệnh tâm thần.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn điểm qua một số những tin tức đáng chú ý được đăng tải trên các số báo ra trong sáng ngày hôm nay. Xin mời biên tập viên Minh Hương. Vâng ạ, xin cảm ơn chị Đinh Hạnh. Và ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết trong.
xin mời biên tập viên minh hương
Còn lại tái khám và khám bệnh thông thường nên sử dụng các dịch vụ hệ thống y tế cơ sở.
Đặc biệt là khi đến thăm khám nên đặt lịch hẹn để thực hiện đúng tinh thần giãn cách xã hội và đảm bảo an toàn khi khám bệnh.
Ban chỉ đạo quốc gia cũng yêu cầu các bệnh viện tuyến trên ưu tiên nhận người bệnh nặng, cấp cứu, chuyển tuyến, hạn chế tối đa nhận các trường hợp khám bệnh thông thường mà tuyến dưới thực hiện được.
Mặt khác, tăng cường khám bệnh, tư vấn theo các hình thức trực tuyến, điện thoại viễn thông để giảm lưu lượng người đến khám bệnh.
Còn trên báo Công an Nhân dân số ra ngày hôm nay có đăng tải một bài viết với tiêu đề "Đánh mạnh tội phạm lợi dụng tình hình dịch bệnh để hoạt động".
Nội dung bài viết đề cập đến nhận định trong thời điểm dịch bệnh COVID-19 đang hết sức căng thẳng.
Các đối tượng phạm pháp hình sự sẽ tranh thủ hoạt động này cùng với chỉ đạo của Bộ Công an.
Ban giám đốc Công an tp Hồ Chí Minh đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ lên kế hoạch để trấn áp tội phạm.
Bên cạnh những thành tích mà phòng cảnh sát hình sự phối hợp với công an các quận, huyện triệt phá.
Nhóm ba đối tượng sử dụng súng để cướp cửa hàng Bách Hóa Xanh.
Nhóm hai đối tượng cướp giật tài sản dở trò đồi bại với nạn nhân là phụ nữ.
Trong những ngày qua, lực lượng công an tại thành phố Hồ Chí Minh cũng đã khám phá nhiều vụ án, góp phần mang lại bình yên trên địa bàn.
Thưa quý vị, giá lợn hơi đã lên tới 200.000 đồng một kg.
Khâu trung gian đã chiếm 40 45% giá thành.
Và đây là nhan đề bài viết được đăng tải trên báo Lao động số ra sáng ngày hôm nay.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ kiên quyết đưa giá lợn hơi về mức 70.000 đồng.
Dần giảm tới 65 đồng và giảm tiếp là 60 đồng để bình ổn mặt hàng thịt lợn.
Nhiều doanh nghiệp đã giảm giá lợn hơi.
Tuy nhiên, giá thịt lợn bán cho người tiêu dùng tại siêu thị.
Và các chợ dân sinh vẫn cao gấp đôi giá nhập vào.
Phổ biến ở mức từ 130.000 đồng đến 160.000 đồng một kg.
Cá biệt đã lên tới 200.000 đồng một kg.
Và các tiểu thương cũng cho biết rằng với cái giá thịt lợn cao do các mối bán hàng.
Hầu như không được tiếp cận được với nguồn hàng của doanh nghiệp.
Ở mức 70.000 đồng một kg lợn hơi mà phải lấy qua đại lý cấp 1 và cấp 2.
Tại Hà Nội thì giá thịt lợn phổ biến ở mức 130.000 đồng đến 160.000 đồng một kg.
Đặc biệt là tại nhiều siêu thị thì giá thịt lợn có loại đã lên tới 260.000 đồng một kg.
Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường cho biết.
Cần kiểm soát chặt các khâu trung gian, bởi hiện tại trong cơ cấu giá thịt lợn.
Khâu trung gian chiếm 40 45% giá thành.
Do vậy, thời gian tới phải quyết liệt triển khai các biện pháp mạnh để giải quyết vấn đề này.
Dịch bệnh Covid-19 đã khiến cho doanh thu trên hàng loạt tuyến cao tốc đã bị sụt giảm nghiêm trọng.
Và điều này gây ra thiệt hại kép cho cả doanh nghiệp vận tải cũng như nhà đầu tư của BOT.
Và báo Kinh tế và Đô thị đã đề cập qua bài viết có nhan đề rằng nguy cơ vỡ phương án tài chính.
Báo cáo của Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC cho thấy.
Trong tháng 3 năm 2020, lượng phương tiện cũng như doanh thu, thu phí của VEC giảm mạnh.
So với cùng kỳ năm trước, tương đương 15,8% và 16,5%.
Điều này đã khiến cho VEC thiệt hại 58 tỷ đồng doanh thu, thu phí.
Hai tuyến cao tốc thiệt hại lớn nhất là Nội Bài Lào Cai và Cầu Rẽ Ninh Bình.
Với mức sụt giảm tới 13,3% doanh thu so với tháng 3 năm 2022.
Và theo các chuyên gia thì cũng cho rằng là việc sụt giảm lưu lượng phương tiện nếu để kéo dài.
Sẽ gây ra những tác động tiêu cực không hề nhỏ.
Trong đó thì rõ ràng nhất là nguy cơ phương án tài chính của dự án bị ảnh hưởng.
Nếu như doanh thu thu phí liên tục ở mức thấp.
Nếu doanh thu thu phí ở mức thấp trong thời gian dài, đương nhiên sẽ không đảm bảo.
Cho công tác hoàn vốn của dự án.
Từ đó phương án tài chính của dự án hoàn toàn có thể vỡ trận. Thông tin vừa rồi đã khép lại mục điểm báo sáng nay và tiếp tục chương trình. Mời quý vị cùng với biên tập viên Hoàng Trí cập nhật các tin tức đáng chú ý khác từ trường quay phía Nam trong mục Sáng Phương Nam. Xin mời anh Hoàng Trí ạ. Xin được cảm ơn biên tập viên Minh Hương. Chiều ngày 6 tháng 4, Đoàn Thanh niên Hội
Cán bộ công an tỉnh Đồng Nai đã tổ chức tặng 1.000 chai nước rửa tay diệt khuẩn và 500 khẩu trang kháng khuẩn.
Cho công nhân tại khu vực phường Long Bình, thành phố Biên Hòa.
Tại khu phố 5A đường Hoàng Bá Bích, phường Long Bình, thành phố Biên Hòa.
Chai nước rửa tay diệt khuẩn và 500 khẩu trang đã được đoàn thanh niên Hội Phụ nữ.
Phòng tổ chức cán bộ phát tận tay công nhân lao động.
Trước đó, đoàn thanh niên Hội Phụ nữ phòng tổ chức cán bộ đã kết hợp.
Với trung tâm y tế thành phố Biên Hòa tiến hành pha chế nước tay khô kháng khuẩn.
Theo công thức của Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Qua các hoạt động trên, mỗi cán bộ, đoàn viên, hội viên phòng tổ chức cán bộ công an tỉnh.
Mong muốn là một sứ giả trong công tác tuyên truyền, phòng chống dịch.
Để người dân yên tâm không hoang mang lo lắng, góp phần đồng hành cùng đảng, nhà nước.
Tăng cường các biện pháp phòng chống đẩy lùi dịch bệnh, đảm bảo an sinh xã hội.
Ổn định cuộc sống của nhân dân trên địa bàn tỉnh. Mời quý vị đến với phần tin tức an toàn giao thông.
Được mức độ nguy hiểm. Đây chính là những nguy cơ ngoài ý muốn của người tham gia giao thông.
Tuy nhiên, điều không muốn này đôi khi lại vẫn xảy đến.
Và đoạn clip sau đây là một ví dụ.
Xe container và xe con di chuyển cùng chiều.
Thế nhưng chia thành hai làn đường khác nhau.
Dường như xe container đã lấn làn.
Đến khi tài xế đánh lái để về làn xe của mình thì gây ra hậu quả như thế này.
Tình huống xảy ra quá bất ngờ nên tài xế xe con chỉ kịp đánh lái để rồi lao thẳng xuống ao.
Vâng, thưa quý vị, qua tình huống vừa rồi thì có thể thấy là việc rất cần thiết.
Khi chúng ta điều khiển phương tiện tham gia giao thông đó là sự tập trung cao độ.
Bởi lẽ là chỉ có sự tập trung tỉnh táo.
Mới là cách tốt nhất giúp cho người điều khiển phương tiện.
Hạn chế thấp nhất được những rủi ro khi tham gia giao thông.
Thưa quý vị, liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tính đến ngày hôm qua, ngày 6 tháng.
Tại 30 điểm chốt kiểm soát tại các cửa ngõ thủ đô.
Lực lượng chức năng đã phát hiện kiểm tra gần 12.000 trường hợp lái xe.
Và người ngồi trên ô tô đảm bảo yêu cầu chống dịch covid mười chín.
Trong đó thì phát hiện 6 trường hợp có thân nhiệt cao hơn bình thường.
Và những trường hợp này đã được sự hỗ trợ của cơ quan y tế ngay sau đó.
Bên cạnh đó thì 30 tổ công tác cũng có nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
An toàn giao thông, tuyên truyền vận động người dân thực hiện nghiêm túc.
Các nội dung của chỉ thị 16 của chính phủ.
Chỉ thị số 05 của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Về việc phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Xử lý nghiêm các hành vi cố tình vi phạm theo quy định.
Tiếp tục triển khai nghiêm túc chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ.
Các chốt kiểm soát người tham gia giao thông liên tỉnh.
Gồm lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát trật tự.
Cảnh sát cơ động, thanh tra giao thông phối hợp với y tế địa phương.
Được thực hiện xuyên suốt 24 trên 24 giờ.
Trên tuyến cao tốc Hà Nội Hải Phòng, đội tuần tra cao tốc số 2.
Cục Cảnh sát Giao thông đã bố trí 4 cảnh sát.
Phối hợp với Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng.
Ubnd tỉnh Quảng Ninh dựng lán.
Lập chốt kiểm soát người tham gia giao thông liên tỉnh.
lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tiến hành điều tiết giao thông
Và dừng xe vào đúng điểm, sau đó thì các lực lượng của y tế là sẽ tiến hành kiểm tra.
Và đo thân nhiệt cũng như khai báo y tế trong các trường hợp cần thiết.
Lượng con người 24/24 đảm bảo là việc điều tiết giao thông.
Được thông suốt và an toàn.
Còn ngoài cái việc hỗ trợ 04 điểm mà trên tuyến cao tốc này.
Chúng tôi là trực 100% quân số và tiến hành tuần lưu.
Cũng như để xử lý vi phạm cũng như đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trên cái tuyến Hà Nội, Hải Phòng và Quảng Ninh này.
Mọi phương tiện và người khi qua chốt đều được lực lượng chức năng.
Yêu cầu dừng xe, tiến hành kiểm tra thân nhiệt.
Đồng thời kiểm soát các phương tiện qua lại như xe khách liên tỉnh.
Taxi, xe ôm, xe công nghệ và xe buýt cương quyết không cho vào thành phố.
Những xe chở khách vi phạm quy định.
Kiểm soát các trường hợp mà người ra vào thành phố theo các nội dung chỉ đạo.
Đồng thời là tuyên truyền cho người dân để tham gia trên tuyến giao thông.
Thực hiện nghiêm túc cái chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ.
cũng như ủy ban nhân dân thành phố
Nhằm giảm thấp nhất cái dịch bệnh có thể bùng phát tại địa bàn thủ đô.
Tôi thấy cái việc này là cần thiết để đảm bảo cho sức khỏe của chính bản thân và cộng đồng.
Thì tôi thấy cái này là không có gì phiền toái và ảnh hưởng đến cuộc sống bình thường của người dân.
Tất cả các phương tiện đi vào trong khu vực của chốt, qua chốt thì mình phải kiểm tra.
Những trường hợp nào mà trên 37 độ 5 mà có biểu hiện sốt thì mình sẽ tách riêng ra.
Và lúc đấy sẽ báo cáo bên bộ phận y tế để có hướng giải quyết.
Để sàng lọc xem là có nhiễm hay không.
Qua kiểm tra, gần như tất cả trong số những trường hợp này đều chấp hành nghiêm quy định đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Thực hiện phòng chống dịch COVID-19, quá trình kiểm tra đo thân nhiệt.
Các lái xe hợp tác và ủng hộ cơ quan chức năng, thực hiện nghiêm quy định phòng chống dịch.
Sau khi nhận được mệnh lệnh của Giám đốc Công an thành phố Hà Nội và ban chỉ huy phòng.
Đội 1 đã ngay lập tức đã thực hiện ngay bắt đầu từ 18 h ngày 1 tháng 4 năm 2024.
Ở hai chốt, một.
Chốt Làng Văn Hóa với cao tốc Hòa Bình.
Và chốt thứ hai là hôm nay vừa triển khai tiếp theo là chỗ chốt trên chỗ cầu Vĩnh Thịnh.
Sau khi nghe được lời kêu gọi của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Mỗi người dân là một chiến sĩ chống dịch Covid.
Vì thế là rất nhiều người dân trên địa bàn người ta đã hạn chế tối đa ra đường.
Và những người nào mà có việc thực sự cần thiết đi qua đây thì rất chấp hành những khi hiệu lệnh chúng tôi dừng kiểm tra về vấn đề y tế.
Tuy nhiên, có một trường hợp lái xe khách đã chở 30 hành khách đi từ Bình.
Thuận về Bắc Giang qua cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ, vi phạm quy định phòng chống dịch COVID-19 được phát hiện và xử lý.
Toàn bộ số hành khách trên xe cũng như lái phụ xe khách đã được kiểm tra thân nhiệt, phòng ngừa COVID-19 theo đúng quy định.